Những ngày qua tại khu vực đội 3 thôn Hà Thanh, xã Do Châu, huyện Gio Linh, tỉnh Quảng Trị đã xảy ra hiện tượng cá tự nhiên chết bất thường, kèm theo lúa của người dân cũng bị cháy và lép hạt.
Tình trạng này đang khiến người dân nơi đây vô cùng lo lắng. Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Trị.
Cá chết nằm rải rác tại khu vực ruộng bỏ hoang của người dân đội 3, thôn Hà Thanh, xã Do Châu, huyện Gio Linh, tỉnh Quảng Trị.
Điều đáng nói là tình trạng này không phải xảy ra lần đầu tại đây.

cá chết nằm rải rác tại khu vực ruộng bỏ hoang của người dân đội ba thôn hà thanh huyện do linh tỉnh quảng trị
cá chết nằm rải rác tại khu vực ruộng bỏ hoang của người dân đội ba thôn hà thanh huyện do linh tỉnh quảng trị
Tháng 11 năm 2016 đến nay, lúa của người dân cũng bị cháy và lép hạt qua các mùa vụ trong hơn 2 năm qua.
Trong thời gian chờ xây dựng nhà máy xử lý nước thải, các ngành chức năng của tỉnh Quảng Trị cần làm rõ nguyên nhân vì sao xảy ra hiện tượng trên để người dân yên tâm sản xuất và sinh hoạt.